Tháng 3, trao đổi với phóng viên, ông Vương Trinh Quốc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Sapa xác nhận, chiều cùng ngày, tại thôn Lủ Khấu, xã Ngũ Chỉ Sơn, thị xã Sapa xảy ra vụ xô xát tại khu vực thủy điện Mây Hồ khiến 8 người bị thương. Cụ thể, vào thời gian trên, tại khu vực thủy điện Mây Hồ đã xảy ra xô xát gây thương tích giữa một số công dân của xã Ngũ Chỉ Sơn với một số người được cho là ở công ty trách nhiệm hữu.
Hạn năng lượng Mây Hồ. Ủy ban Nhân dân thị xã Sapa cũng cho biết, thời điểm trên, một số công dân đã ngăn cản việc thi công dự án thủy điện Mây Hồ.
Và hành hung nhóm công dân của công ty trách nhiệm hữu hạn năng lượng Mây Hồ, dẫn đến xô xát giữa hai bên, hậu quả có 8 người bị thương.
Sau khi nhận được thông tin, Thường trực Thị ủy, Ủy ban Nhân dân thị xã Sapa đã chỉ đạo lực lượng chức năng.
Ủy ban nhân dân xã đã kịp thời đến để bảo vệ hiện trường, ngăn chặn, giải tán đám đông, đưa người bị thương đi cấp cứu.
Ủy ban nhân dân thị xã Sapa cũng chỉ đạo công an thị xã và các lực lượng chức năng đến hiện trường thu thập thông tin.
Xác minh danh tính những người liên quan và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Trước đó, mạng xã hội Facebook xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh một nhóm người lao vào hỗn chiến ngay bên bờ suối.
Những người này cầm gậy, ném nhau, đẩy nhau xuống suối. Đoạn clip ngay lập tức được chia sẻ chóng mặt trên mạng xã hội kèm hàng nghìn bình luận.
Theo nội dung trong clip, rất đông người đã lao vào đánh nhau, nhiều người đã cầm gậy theo đánh về phía đối phương.
Sự việc xảy ra ở sườn núi, ngay cạnh hiện trường vụ hỗn chiến có rất nhiều máy móc phục vụ việc san lấp thi.
Theo quy định tại Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014, Bộ trưởng Bộ Y tế quy định mẫu, trình tự thẩm quyền cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Giấy ra viện và các giấy tờ khác làm căn cứ hưởng bảo hiểm xã hội.
Bộ Y tế đã có các công văn 1492 KCB PHCNGD.
Ngày 19 tháng 11 năm 2021 và công văn số 238 BT KCB ngày 14 tháng 1 năm 2021.
Theo đó, hồ sơ hưởng chế độ đau ốm đối với người lao động bị ốm đau thực hiện theo quy định tại khoản 1, 2, điều 100 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2013.
Khoảng 1 2 điều 21 Thông tư số 56 năm 2017 TT-BIT của Bộ Y tế.
Cụ thể, hồ sơ đề nghị hưởng đối với người lao động là F hoặc chăm con dưới 7 tuổi là F.
Gồm các giấy tờ sau.
Đối với người lao động là F điều trị nội trú, giấy ra viện.
Đối với người lao động là F điều trị ngoại trú, giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Hoặc giấy ra viện có chỉ định của y, bác sĩ điều trị cho nghỉ thêm sau thời gian điều trị nội trú.
Về mức hưởng, tài khoản 1 điều 28 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014 quy định.
Trong thời gian nghỉ, người lao động sẽ được hưởng 75% mức tiền lương đóng bảo hiểm xã hội của tháng liền kề trước khi nghỉ việc.
Để hưởng chế độ ốm đau sau khi điều trị khỏi covid mười chín.
Người lao động cần nộp lại cho đơn vị sử dụng lao động bản sao giấy ra viện đối với trường hợp điều trị nội trú.
Giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội hoặc giấy ra viện có chỉ định của y.
Bác sĩ điều trị cho nghỉ thêm sau thời gian điều trị đối với trường hợp điều trị ngoại trú.
Trong vòng 45 ngày kể từ ngày trở lại làm việc để đơn vị hoàn thiện hồ sơ và gửi cơ quan bảo hiểm xã hội.
Sau khi tiếp nhận giấy nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Doanh nghiệp phải lập thêm danh sách đề nghị giải quyết hưởng chế độ đau ốm, thai sản.
Thời hạn doanh nghiệp phải nộp hồ sơ là tối đa 10 ngày kể từ ngày tiếp nhận giấy tờ của người lao động.
Cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ giải quyết chế độ người lao động trong tối đa 6 ngày làm việc.
Kể từ ngày nhận đủ hồ sơ theo quy định.
Người lao động có thể nhận tiền qua tài khoản ngân hàng hoặc đơn vị sử dụng lao động.
Căn cứ điều 29 của Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014.
Sau khi điều trị các bệnh khác hoặc covid mười chín.
Nếu người lao động đã nghỉ việc hưởng chế độ đau ốm đủ thời gian trong một năm theo quy định.
Mà trong vòng 30 ngày trở lại làm việc.
Sức khỏe của người lao động vẫn chưa hồi phục thì được nghỉ dưỡng sức, phục hồi sức khỏe.
Thời gian nghỉ hưởng chế độ dưỡng sức phục hồi sức khỏe trong trường hợp này.
Sẽ do người sử dụng lao động và ban chấp hành công đoàn cơ sở quyết định.
Nhưng tối đa không quá 10 ngày đối với người lao động sức khỏe chưa phục hồi.
Sau thời gian ốm đau do mắc bệnh cần chữa trị dài ngày.
Tối đa 7 ngày đối với người lao động sức khỏe chưa phục hồi sau thời gian ốm đau.
Do phải phẫu thuật, bằng 5 ngày đối với các trường hợp khác.
Mức tiền được hưởng trong thời gian nghỉ dưỡng là 30 mức lương cơ sở.
Tức là 447.000 đồng trên một ngày. Công.